Tiếp tục kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14, chiều nay, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về tình hình phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Và dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Đa số ý kiến của các đại biểu Quốc hội nhất trí đánh giá của Chính phủ về việc bảo đảm mục tiêu tổng quát theo nghị quyết của Quốc hội.
Về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017. Về cơ bản, các giải pháp điều hành chính sách kinh tế vĩ mô đã được kiên trì thực thi đúng hướng.
Và phù hợp diễn biến thị trường, nền kinh tế duy trì được ổn định, môi trường đầu tư kinh doanh tiếp tục được cải thiện.
Dần thiết lập nền tảng cho tăng trưởng kinh tế, thể hiện sự quyết tâm, cố gắng rất lớn trong chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Sự vào cuộc của các cấp, các ngành, các địa phương, cộng đồng doanh nghiệp và.
Nhân dân cả nước, góp phần củng cố niềm tin, tạo không khí phấn khởi trong toàn xã hội.
Tuy nhiên, một số ý kiến đại biểu cho rằng cơ quan giám sát cần phải nâng cao vai trò của mình trong việc xử lý các vấn đề gây bức xúc trong xã hội.
Như vậy mới có thể nâng cao hiệu quả phát triển kinh tế xã hội.
Ở đây cơ quan hành pháp, cơ quan lập pháp của chúng ta có một cái đặc điểm là rất nhiều người của cơ quan hành pháp.
Có những người có chức vụ rất cao đang ngồi ở đây nữa.
vậy thì chúng ta có trách nhiệm gì đối với hoạt động này
Cái hoạt động của chính phủ và của các cái chính quyền địa phương.
Tôi đơn cử như thế này này.
Quốc hội hay cơ quan của Quốc hội, đại biểu Quốc hội có vai trò và trách nhiệm gì trong các vụ việc mà dư luận bức xúc, các điểm nóng của đất nước?
Hay là chúng ta đứng ngoài cuộc? Là Quốc hội phải làm tốt công việc giám sát và xử lý kết quả hậu giám sát.
Chúng ta không thể giám sát và chúng ta để ở đó được.
Phải tiếp tục giám sát.
Và tôi thấy trong các cái báo cáo của Ủy ban Kinh tế cũng như ở trong dự thảo của nghị.
Chúng ta không đề cập đến vấn đề này.
Đặc biệt là lờ tránh, lảng tránh những vấn đề về công tác cán bộ.
Theo đại biểu Vũ Thị Lưu Mai, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Thì chính phủ cần phải bao quát hơn đối với một số chính sách mới mà tới đây Quốc hội sẽ ban hành.
Để thực hiện thành công những chính sách ưu đãi về thuế thì ngân sách trung ương sẽ giảm.
Và để thực hiện điều tiết theo tỷ lệ cao hơn cho địa phương thì ngân sách trung ương cũng gặp nhiều khó khăn.
Đại biểu cho rằng.
Về chủ trương là hoàn toàn đúng đắn, tạo ra bước đột phá trong quá trình phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, để đảm bảo tính ổn định cho ngân sách nhà nước.
Thì chính phủ cũng cần có đánh giá cụ thể trên nhiều yếu tố.
Tính khả thi của phương án tài chính.
Theo đó thì chính phủ có tính toán cụ thể, có kịch bản cụ thể.
Và cũng đưa ra được những dự báo về khả năng hỗ trợ từ phía ngân sách nhà nước.
Thứ hai là cũng cần tính toán tính khả thi của những chính sách ưu đãi.
Và thứ ba là những chính sách mới.
Phải được đặt trong mối quan hệ tổng thể với kế hoạch tài chính 5 năm.
Kế hoạch đầu tư công trung hạn, kế hoạch tài chính 3 năm.
Thì có như vậy mới đảm bảo tính khả thi, tính hợp lý, tính hợp hiến, hợp pháp trong việc ban hành chính sách.
Đại biểu Vũ Thị Lưu Mai cũng cho rằng.
Thời gian qua, việc phân cấp chi đầu tư tăng khá nhanh.
Điều đó phần nào cũng đã ảnh hưởng đến vai trò chủ đạo của ngân sách trung ương.
Có đề nghị là cho sử dụng chi đầu tư trung ương khá nhanh trong những năm qua thì cũng đã.
Ảnh hưởng phần nào đến các mục tiêu quan trọng quốc gia.
Và nhiều công trình quan trọng quốc gia hiện nay còn đang thiếu vốn.
Và trải dài theo đất nước thì có rất nhiều công trình mang tính liên vùng, liên ngành còn đang dở dang.
Nhiều mục tiêu quan trọng quốc gia thì cũng đang chờ nguồn lực đầu tư từ phía nhà nước.
Chính vì vậy thì tôi cũng cho rằng là đã đến lúc mà chúng ta cần phải xem xét lại cơ cấu đầu tư hiện nay.
Để có nguồn lực đầu tư cho những công trình quan trọng có tính liên ngành, liên vùng.
Có tính lan tỏa và đảm bảo đúng định hướng.
Đó là ngân sách trung ương giữ vai trò chủ đạo theo đúng định hướng của Đảng.
Đối với những tháng còn lại của năm 2017, đa số ý kiến của các đại biểu cho rằng.
Một loạt các giải pháp, chính sách đã đề ra phải được xem xét, điều chỉnh hợp lý hơn.
Đây là cơ hội để đẩy mạnh thực hiện các chính sách với tầm nhìn chung và dài hạn.
Bên cạnh đó, các giải pháp nhằm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế trong ngắn hạn.
Cần được quan tâm, đánh giá rõ hơn về chất lượng.
Tránh những rủi ro phát sinh tiêu cực như bong bóng trên thị trường chứng khoán.
Bất động sản và khả năng kiểm soát lạm phát trong các năm tiếp theo.